Tại phiên họp chính phủ chiều nay, một trong những nội dung đáng chú ý tại kết luận chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đó là Thủ tướng yêu cầu không chúc Tết Thủ tướng, lãnh đạo chính phủ, lãnh đạo các bộ ngành, lãnh đạo các tỉnh không về Hà Nội chúc Tết.
Nhấn mạnh tình hình tham nhũng lãng phí vẫn còn phổ biến, nghiêm trọng.
Thủ tướng yêu cầu phải kiên quyết xử lý, không loại trừ bất cứ tổ chức cá nhân nào, không có vùng cấm trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Người đứng đầu chính phủ yêu cầu các thành viên chính phủ chỉ đạo quyết liệt, triển khai các giải pháp phòng chống tham nhũng.
Tập trung vào hoàn thiện thể chế, không để kẽ hở cho tham nhũng, phân cấp phân quyền gắn với kiểm soát quyền lực.
Xóa bỏ cơ chế xin cho, đẩy mạnh cải cách hành chính, tăng cường công khai, minh bạch, chống mọi hành vi nhũng nhiễu tiêu cực.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu triệt để tiết kiệm, chống lãng phí trong toàn xã hội.
Quản lý chặt chẽ chi tiêu ngân sách mua sắm và sử dụng tài sản công, xe ô tô công, tiếp khách, tổ chức hội nghị, hội thảo, đi công tác trong và ngoài nước.